Không khí lạnh tăng cường đã ảnh hưởng tới phía bắc nước ta.
Kiểu thời tiết này sẽ khiến cho miền Bắc rét đậm, đi kèm với mưa nhỏ.
Ở miền Trung thì số điểm có mưa cũng sẽ gia tăng.
Ngay từ chiều ngày hôm nay thì vùng núi và trung du Bắc Bộ sẽ rét đậm.
Rét hại và nhiệt độ giao động trong khoảng từ 11 đến 14 độ C.
Riêng các đỉnh núi cao thì có khả năng sẽ xảy ra cả băng giá và mưa tuyết.
Đợt rét đậm này không kéo dài lâu, dự báo chỉ duy trì trong khoảng 2 ngày.
Khu vực Nam Bộ thì dự báo hôm nay sẽ lại có nắng cục bộ.
Nhiệt độ khá cao từ 33 đến 34 độ C, chiều tối có thể có mưa trái mùa.